các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công tác chuẩn bị đã hoàn tất, cả thành phố rực rỡ cờ hoa, người dân náo nức chào đón một trong những sự kiện quốc tế lớn nhất từ trước tới nay.
Báo Nhân dân số ra hôm nay có bài viết Đà Nẵng sẵn sàng cho tuần lễ cấp cao APEC 2020.
Theo đó, thành phố đã hoàn chỉnh phương án phân luồng, cấm đường nhằm giảm ùn tắc giao thông trên các tuyến đường trọng điểm.
Tăng cường công tác quản lý, gìn giữ an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Chiến dịch Nụ cười Đà Nẵng 2017 cũng được phát động nhằm xây dựng và hình thành thói quen.
Hành vi ứng xử văn minh, thái độ lịch sự, thân thiện của đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Đội ngũ lao động của các đơn vị kinh doanh dịch vụ và tất cả người dân.
Góp phần tạo ấn tượng tốt đẹp đối với các đại biểu tham dự tuần lễ cấp cao.
Và xây dựng hình ảnh thành phố biển thân thiện, văn minh trong mắt bạn bè quốc tế.
Cũng về thông tin APEC 2017, trên báo Lao động có bài viết Dấu ấn thế và lực của Việt Nam.
Tại buổi thông tin báo chí tuần lễ cấp cao APEC ngày 2 tháng 11 tại Hà Nội.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, Chủ tịch SOM APEC 2017 cho biết.
Khác với năm 2006, khi Việt Nam lần đầu đăng cai APEC.
Đến năm 2017, thế và lực của Việt Nam đã khác trước rất nhiều.
Trong bối cảnh môi trường khu vực và quốc tế thay đổi.
Cho đến thời điểm này.
Lãnh đạo 21 nền kinh tế cho biết sẽ tham dự các phiên họp lãnh đạo cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Chiều qua, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận việc lùi thời gian áp dụng chương trình.
Sách giáo khoa giáo dục phổ thông mới.
Đa số đồng tình việc lùi để có thêm thời gian chuẩn bị.
Nhưng nhiều ý kiến băn khoăn việc này sẽ gây tốn kém cho ngân sách.
Báo Thanh niên số ra ngày hôm nay có bài viết lùi áp dụng chương trình sách giáo khoa mới.
Làm rõ chi phí 778 tỷ hay 1.798 tỷ đồng.
Tại buổi thảo luận.
Đại biểu Nguyễn Hữu Cầu, đại biểu Quốc hội tỉnh Nghệ An cho biết.
Đề án đã được thực hiện 3 năm từ năm 2015 đến nay.
Theo nghị quyết từ tháng 6 năm 2016 đến tháng 7 năm 2018.
Phải biên soạn xong 3 sách giáo khoa của lớp 1, lớp 6 và lớp 10.
Từ đó, đại biểu đề nghị Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo làm rõ trong 3 năm vừa rồi.
Đã làm được bao nhiêu sản phẩm, chi hết bao nhiêu tiền và đến nay còn bao nhiêu tiền.
Ông Cầu khuyến nghị không để phát sinh thêm chi phí.
Nếu có phát sinh, Quốc hội phải kiểm soát được.
Một đồng của dân cũng phải tiết kiệm.
Còn trong phiên làm việc ngày hôm nay, Quốc hội sẽ bàn thảo về chủ trương đầu tư.
Xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Trong đó câu hỏi lớn nhất xoay quanh vấn đề huy động tiền triển khai.
Cũng như là khả năng hoàn vốn.
Bài viết cao tốc Bắc Nam tiền đâu để làm được đăng tải trên trang nhất và trang 3 báo Lao động.
Trả lời thẳng câu hỏi tiền đâu trong tọa đàm trực tuyến với chủ đề.
Xây dựng cao tốc Bắc Nam nhánh Đông từ chủ trương chính sách đến hiện thực.
Ngày 1 tháng 11, ông Nguyễn Danh Huy, Vụ trưởng Vụ Đối tác Công tư, Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Sau khi phân giai đoạn ưu tiên dựa trên lưu lượng xe, tổng lượng tiền cần là 118.000 tỷ đồng.
Trong đó có 55.000 tỷ vốn trái phiếu chính phủ để lập dự án khả thi, giải phóng mặt bằng.
Thiết kế kỹ thuật, lập hồ sơ mời thầu.
Chi tiết bài viết quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên báo Lao động.
Thương hiệu được coi là tài sản vô giá của doanh nghiệp.
Tuy nhiên vẫn tồn tại không ít doanh nghiệp không đánh giá đúng vai trò.
Thậm chí bất chấp các quy định của pháp luật cố tình trà trộn.
Cung ứng những sản phẩm không rõ nguồn gốc, kém chất lượng ra thị trường nhằm kiếm lời bất chính.
Gìn giữ phát triển thương hiệu Việt, bài viết được đăng trên báo Nhân dân.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, chính khách hàng quyết định sự thành công hay thất bại của một thương hiệu.
Do đó doanh nghiệp muốn chiếm được trái tim khách hàng cần phải có chữ tín.
Thương hiệu mạnh nhờ chữ tín và cũng chính chữ tín làm nên giá trị thương hiệu.
Khi thương hiệu có những khiếm khuyết cũng đồng nghĩa với việc đổ vỡ niềm tin nơi khách hàng.
Chính vì vậy, vụ việc của thương hiệu Khải Siu là một hồi chuông cảnh tỉnh.
Để các doanh nghiệp chú trọng hơn nữa vào việc phát triển thương hiệu và tạo vị trí vững chắc trên thị trường.
Facebook, Google có thể rút khỏi Việt Nam là nhan đề bài viết đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Theo dự thảo luật.
An ninh mạng Facebook, Google phải có giấy phép hoạt động, đặt cơ quan đại diện.
Máy chủ quản lý dữ liệu người sử dụng Việt Nam tại Việt Nam.
VCCI vừa có văn bản gửi Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Cho rằng một số quy định trong dự thảo luật an ninh mạng chưa phù hợp.
Về tính thống nhất với cam kết quốc tế của Việt Nam cũng như thông lệ quốc tế.
Nếu Việt Nam áp dụng luật này sẽ trở thành một rào cản, là ý kiến của nhiều chuyên gia.
Cảnh báo cơn bão số 12 và những ứng phó chuẩn bị với cơn bão.
Cũng được đăng tải trên hầu hết các số báo ra ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn lưu tâm và đừng bỏ qua thông tin hữu ích này.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình điểm báo cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.